Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp xã giao đồng chí Hùng Ba.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam.
Tại cuộc tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân Việt Nam.
Luôn coi trọng việc củng cố tình hữu nghị truyền thống và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Coi đây là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Trung Quốc đang chuẩn bị kỷ niệm 70 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Hai bên sẽ kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao vào đầu năm 2020.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước hai bên sẽ tiếp tục có các chuyến thăm lẫn nhau để cùng trao đổi về các biện pháp tăng cường tin cậy chính trị.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại toàn quốc Trung Quốc.
đại sứ hùng ba
Hùng Ba bày tỏ mong muốn trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam tiếp tục nhận được sự ủng hộ của lãnh đạo Quốc hội Việt Nam.
Đại sứ Hùng Ba khẳng định sẽ nỗ lực hết sức mình.
Đóng góp thiết thực cho sự nghiệp củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.